thời điểm xảy ra cháy trong cửa hàng có sáu người
Động lực lượng tổ chức chữa cháy và cứu người bị nạn. Do tiệm tạp hóa chứa nhiều hàng hóa, vật liệu dễ cháy, ngọn lửa bùng phát dữ dội. Sau 2 giờ nỗ lực, đám cháy cơ bản được khống chế. Tại thời điểm xảy ra cháy, trong cửa hàng có 6 người. Do đám cháy quá lớn nên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chỉ đưa được 3 người ra ngoài.
Ba người còn lại đã tử vong.
Tài sản thiệt hại ước tính khoảng 4 tỷ đồng.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy do chập điện.
Tại Quảng Bình, cửa hàng tạp hóa Thành Nhung ở thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch đã xảy ra cháy vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 31 tháng 10.
Thời điểm xảy ra cháy, vợ chồng chủ cửa hàng đang ngủ.
Và khi phát hiện cháy, hai vợ chồng đã kịp tháo chạy ra bên ngoài.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời có mặt và dập tắt vụ cháy vào lúc 7 giờ 30 phút sáng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra không gây thiệt hại về người, nhưng tài sản của gia đình đã bị thiệt hại nặng nề.
Tại Hà Nội, khoảng 21 h ngày 2 tháng 11, tại khu vực rừng đặc dụng đầu nguồn, xã Phú Minh, huyện Sóc Sơn xảy ra cháy.
Sau khi nhận được tin báo, Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã huy động gần 400 người cùng với nhiều phương tiện nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Do cường độ gió mạnh, vụ cháy xảy ra phức tạp và lan nhanh, địa hình hiểm trở đã gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Đến 9 h 30 phút sáng ngày 3 tháng 11, vụ cháy rừng đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo báo cáo ban đầu, diện tích rừng bị cháy khoảng 1,45 hectare.
Cháy thảm thực bì dưới tán rừng thông keo gây táp lá khoảng 20 đến 30%. Thưa quý vị, tại tỉnh Thái Bình hiện nay loại hình nhà ở chung cư đang ngày.
Càng trở nên phổ biến hơn. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Bình hiện đang quản lý 7 khu chung cư có chiều cao từ 6 đến 18 tầng. Đa phần các chung cư hiện nay đều đã thành lập ban quản lý và vận hành theo đúng quy định.
Theo đánh giá của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, thì các công trình nhà ở chung cư tại tỉnh Thái Bình.
Đều được đầu tư trang bị về phòng cháy chữa cháy theo đúng tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, trong quá trình sử dụng khai thác, nhiều bất cập trong công tác này đã phát sinh.
Một khu trung cư trên địa bàn phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình.
Toàn bộ khu vực ban công của các căn hộ trung cư đều được các hộ dân hàn kín song sắt như thế này.
Một số ít hộ dân cũng có ý thức trong việc tạo lối thoát nạn.
Nhưng cũng lại để tình trạng nhiều đồ vật che chắn lối thoát nạn.
Đây chính là một trong những mối nguy hiểm trong công tác cứu hộ cứu nạn khi sự cố cháy nổ xảy ra.
Tôi thấy là cái việc phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết.
Hàng ngày là mọi người dân là phải có ý thức.
Ví dụ như là thắp hương tháng đôi tuần này thì có ý thức này.
Rồi sử dụng bếp ga, trước khi đi ra ngoài là cũng phải tắt.
Sử dụng bếp điện cũng thế.
Và luôn luôn là có ý thức là phòng cháy chữa cháy.
Tôi cũng muốn là kiến nghị là trong ban quản lý và tổ dân phố.
Có những tháng họp hành với lại bà con.
Thì cũng luôn luôn đề ra cái vấn đề này.
Để bà con không lúc nào được lơ là cảnh giác.
Để phòng cháy chữa cháy là tốt nhất là cho mình, cho gia đình mình.
Và nhất là cái khu chung cư này nếu xảy ra hỏa hoạn thì rất là nguy hiểm.
Bên trong một căn hộ tại khu trung cư 379, thành phố Thái Bình.
Chủ các hộ kinh doanh tạp hóa, hàng hóa bày kín lối đi.
Nhiều mặt hàng là đồ dễ cháy cũng chiếm hết lối cầu thang như thế này.
Ngoài ra, tình trạng lấn chiếm hành lang.
Lối thoát hiểm của các khu trung cư.
Cũng diễn ra rất phổ biến.
Là một người dân hôm nay được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy về đây.
Xem xét và hướng dẫn cho chúng tôi.
Chúng tôi thấy đây là một điều vô cùng cần thiết.
Đối với các hộ dân khi sống ở khu chung cư.
Và đặc biệt là đối với các hộ dân ở trên tầng.
Thì chúng tôi thấy là hiện tượng còn để rất là nhiều đồ đạc ra ngoài hành lang.
Như vậy là khi mà.
Thoát hiểm thì có.
Ở khu chung cư, tại khu chung cư này.
Thì có 3 điểm thoát.
Thì đều rất là vướng quần áo.
Rồi là tủ giày, tủ dép.
Thì khi mà xảy ra các cái vụ cháy.
Thì khi mà ảnh hưởng rất là ảnh hưởng đến cái lối thoát của các hộ dân.
Ban quản lý thì thành lập các.
Thành lập cái đội phòng cháy chữa cháy.
Và được tập huấn và thực hành thường xuyên.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Khó khăn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì do là ý thức của người dân.
Về cái việc đảm bảo an toàn.
Cho cái việc chống trộm.
Và cho trẻ khỏi leo ra ngoài.
Nên là các khách hàng còn nắp cái chuồng cọp.
Nên là nó sẽ khó khăn cho cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại các khu trung cư.
Đều rơi vào tình trạng chung.
Đó là không được kiểm tra, bảo dưỡng thường xuyên.
Dẫn đến hư hỏng hoặc không phát huy hiệu quả khi sử dụng.
Qua công tác kiểm tra rà soát.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhắc nhở.
Và yêu cầu ban quản lý có hướng khắc phục thay thế.
Tuy nhiên, những hạn chế từ các ban quản lý trung cư.
Cũng là một trong những khó khăn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với cái việc mà quản lý các phương tiện chữa cháy.
Mặc dù là trong cái bảo trì bảo dưỡng.
Hàng năm là chúng đối với các ban quản trị thì cũng có.
Thế nhưng cái duy trì cái đấy cũng chưa được thường xuyên.
Một số chung cư là khi đoàn kiểm tra là.
Chúng tôi kiểm tra là các cái thiết bị nó cũng đã bị hư hỏng.
Và chúng tôi cũng đã phải kiến nghị để người ta khắc phục.
Mặc dù là có đa phần là các chung cư cũng đã tiến hành khắc phục.
Nhưng cái này thì ban quản lý, cái trách nhiệm của ban quản lý.
Nó cũng vẫn là một cái do dân bầu.
Nên là đôi khi là cái năng lực và cái khả năng.
Để người ta triển khai những cái đấy nó cũng vẫn còn hạn chế.
Ngoài ra, đặc thù không chỉ tại Thái Bình.
Mà tại nhiều địa phương khác.
Đó là nhiều khu trung cư đã được xây dựng từ những năm.
Trước khi luật phòng cháy chữa cháy được ban hành.
Do đó, những công trình này tồn tại rất nhiều yếu tố.
Không đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có những cái chung cư đấy thì cho đến thời điểm này.
Là từ chủ đầu tư đến đơn vị quản lý.
Qua rất nhiều cái chủ đầu tư và đơn vị quản lý.
Cái thứ hai là đối với cái hộ gia đình.
Mà sử dụng trong cái tòa chung cư này.
Cũng thay đổi rất là nhiều.
Cái thứ ba là đặc biệt là cái việc quan tâm.
Và cái ý thức của chủ đầu tư.
Cũng như là một bộ phận ban quản lý.
Các cái tòa nhà chung cư cũng nhà cao tầng.
Còn rất hạn chế.
Thì trong cái sau quá trình kiểm tra.
Lần này chúng tôi sẽ tổng hợp.
Mà đánh giá đúng cái thực trạng.
Của các cái tòa nhà cao tầng cũng như nhà chung cư.
Qua đợt tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa.

Với loại hình trung cư nói riêng.
Và các loại hình khác nói chung.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đưa ra nhận định.
Sự chủ quan thiếu ý thức của người dân.
Trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Vẫn là một trong những vấn đề nổi cộm nhất.
Và cần sớm được chấn chỉnh khắc phục.
Còn ý thức của người dân trong các cái việc.
Mà công tác phòng cháy của chung cư.
Thì chúng tôi cũng đánh giá là một cái vấn đề.
Mà chúng tôi cũng cần phải lưu ý.
Mặc dù là hàng năm là phối hợp.
Chúng tôi đều phối hợp với các ban quản trị chung cư.
Để tổ chức tập huấn.
Nhưng mà khi mà kêu gọi người dân xuống tham gia tập huấn.
Thì số lượng mà người dân tham gia tập huấn rất là ít.
Và chúng tôi cũng đã phối hợp với chung cư.
Là tổ chức thành nhiều lớp.
Và nhiều thời điểm.
Để làm sao mà các hộ dân người ta tham gia được nhiều hơn.
Nhưng mà cái chất lượng về cái việc đấy.
Nó vẫn còn hạn chế.
Thì cái này nó cũng liên quan cái ý thức của người dân sinh sống ở trong cái.
Trong các khu chung cư này.
Mới đây nhất, ngày 24 tháng 10.
đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Tại tòa nhà trung cư mini ngõ 132 Cầu Giấy.
Phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Một người dân sinh sống trong khu trung cư này.
đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy
Giải cứu ra ngoài an toàn.
Đã có bài học đắt giá rút ra từ vụ cháy này.
Đó là toàn bộ lối thoát nạn của trung cư này.
Đều bị bịt kín.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Phải tiếp cận lên tầng cao nhất của nhà hàng xóm.
Tiến hành cắt chuồng cọp trên tầng tum.
Căn chung cư mini đang cháy.
Cứu những người bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Vâng, những hình ảnh kinh hoàng.
mà quý vị đã xem
Vừa thấy trên màn hình.
Có lẽ sẽ còn ám ảnh với nhiều người.
Từ trước đến nay đã có rất nhiều vụ xô lấn.
Dẫm đạp nhau dẫn đến thương vong.
Trong những sự kiện tụ tập đông người.
Nếu bị rơi vào đám đông hoảng loạn.
Để sống sót và thoát khỏi tình huống này.
Chúng ta cần nắm vững những kỹ năng nào?
Mục Bạn nên biết tuần này sẽ đề cập đến nội dung ngay sau đây.
Chúng tôi có một số các cái khuyến cáo.
Thứ nhất đó là đối với những người.
Tham gia các cái sự kiện như thế này.
Đầu tiên, nếu như không may gặp phải.
Những cái sự cố tương tự.
Thì cái đầu tiên là tâm lý của chúng ta phải bình tĩnh.
Bởi vì nếu như khi tâm lý của chúng ta hoảng loạn.
Tư duy của chúng ta sẽ không phán đoán được.
Chính xác như thế nào.
Đối với cái đường thoát nạn nào là hợp lý nhất.
Cái thứ hai đó chính là.
Khi xác định được vị trí.
Để có thể thoát nạn.
Thì chúng ta phải di chuyển thoát nạn.
Theo hướng của dòng người.
Tuyệt đối không đi ngược hướng của dòng người.
Vì nếu đi ngược hướng thì chúng ta sẽ.
Rất nhanh chóng có thể bị dẫm đạp.
Và bị đè lên.
Và khi di chuyển thoát nạn thì chúng ta lưu ý là.
Cố gắng là hai tay của chúng ta ép vào lồng ngực.
Ép vào lồng ngực để tránh các cái việc va đập.
Rất nhiều các nạn nhân là bị ép.
Mà bị vỡ cái lồng ngực.
Gây tổn thương nội tạng.
Và gây tử vong.
Thứ ba đó là khi trong tham gia các cái sự kiện này.
Thì chúng ta khi đến các cái sự kiện.
Thì cố gắng.
Chúng ta phải đảm bảo là cố gắng là đi những cái đôi giày.
Đảm bảo là nó nhẹ nhàng nhất.
Không nên đi guốc.
Đi những cái đôi giày cao gót.
Nếu như không may trường hợp mà gặp phải những sự cố.
Thì việc di chuyển.
Thoát nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Với cái công nghệ 4.0 hiện nay.
Thì những cái điện thoại cũng là những cái.
Cứu cánh cho chúng ta.
Về mặt chúng ta có thể xác định được vị trí.
Chúng ta có thể xác định được bản đồ.
Khi chúng ta di chuyển thoát nạn.
Và thậm chí là khi tham gia các cái sự kiện.
Thì chúng ta cần mang theo các cái phương tiện.
Ví dụ như nước.
Những người mà thiếu nước thì nhanh chóng bị ngất.
Và dẫn đến tử vong hơn là so với những người.
Mà được uống đầy đủ nước.
Và chúng ta cũng lưu ý là.
Khi di chuyển thoát nạn thì chúng ta cũng không nên.
Quá là đi theo một cái đường thoát nạn.
Mà cả tất cả dòng người tập trung.
Bởi vì là nếu như như vậy.
Thì chúng ta sẽ dễ dẫn vào.
Những cái người ta hay gọi là cái nút chai.
Và vào những việc.
Vào những vị trí như đấy.
Thì chúng ta rất dễ bị cái hiện tượng là.
Chen lấn xô đẩy và dẫm đạp lên nhau.
Và gây tử vong như các cái tình huống.
Mà ở các nước vừa xảy ra.
Vâng, chúng ta cần phải ghi nhớ rằng.
Cách duy nhất giúp cho chúng ta thoát khỏi.
Được thảm họa, đó là sự bình tĩnh.
Hãy bình tĩnh để phán đoán.
Và hành động chính xác nhất.
Đến đây, chương trình Alo 114 tuần này.
Cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.